Các trường hợp vi phạm ra đường không có lý do. Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy.
Cùng tổ chức tuần tra trấn áp các loại tội phạm, từ đó đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Còn lực lượng công an 12 tổ công tác từ 6 giờ sáng cho tới 21 giờ, kết hợp với cái là phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội, thì lực lượng hình sự là nòng cốt. Chúng tôi thành lập là 4 tổ công tác, mỗi tổ là 10 đồng chí, hoạt động từ 21.
Trong đợt cao điểm phòng chống dịch, công an huyện cũng phối hợp với đội thông tin tuyên truyền của huyện.
Phát sóng mỗi ngày 3 lần các chỉ thị mới được thành phố ban hành.
Qua đó giúp người dân nâng cao nhận thức về phòng chống dịch.
Các chốt kiểm soát được điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình thực tế.
Đồng thời tổ tuần tra lưu động của huyện Hóc Môn còn tổ chức lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên.
Người tham gia giao thông trên đường để truy vết sớm các ca F, ngắt nguồn lây nhiễm trong cộng đồng.
Tầm soát trong thời gian qua, tầm soát trong cộng đồng là tất cả các xã thị trấn.
Và một cái nữa là các ông chí biết là trong thời gian qua kết hợp với 12 tổ công tác của huyện.
Của ủy ban huyện đó, 12 tổ công tác thì đồng chí chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện là trưởng ban chỉ đạo.
Chỉ đạo luôn kết hợp ngẫu nhiên kiểm tra và xét nghiệm nhanh về Covid.
Với những cách làm hiệu quả sáng tạo của chính quyền huyện Hóc Môn và sự quyết liệt của lực lượng công an.
Thì tình hình dịch bệnh trên địa bàn huyện đã cơ bản.
Được kiểm soát. Tuy nhiên, công an huyện sẽ tiếp tục triển khai những biện pháp mạnh mẽ hơn nữa.
Để ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh, để cuộc sống của người dân trở lại bình thường.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, Công an tỉnh Long An đã chỉ đạo công an các huyện.
Thị xã, thành phố phối hợp với các lực lượng chức năng khẩn trương triển khai đồng bộ các giải pháp.
Quyết liệt thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh, qua đó nâng cao hiệu quả công tác.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ vừa phòng chống dịch bệnh vừa bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Công an tỉnh Long An đã tăng cường lực lượng phối hợp.
Với các đơn vị chức năng tận dụng tối đa thời gian để khoanh vùng truy vết những trường hợp.
Có liên quan đến các ca bệnh để tiến hành các biện pháp cách ly theo quy định, xây dựng phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực phong tỏa, cơ sở cách ly tập trung, tăng cường kiểm tra đôn đốc.
Chấn chỉnh việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch Covid-19, đặc biệt tại những nơi có nguy cơ.
Lây nhiễm cao, đẩy mạnh công tác tuyên truyền lưu động, tuyên truyền trên các phương tiện thông tin.
Đại chúng để nhân dân không hoang mang lo lắng, chấp hành nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.

Để phối hợp cơ quan y tế chủ động áp dụng các biện pháp phòng chống dịch, chỉ đạo công an cấp huyện.
Cấp xã thành lập các tổ phản ứng nhanh, sẵn sàng phối hợp thực hiện công tác truy vết.
Để sớm phát hiện, khoanh vùng, cách ly, dập dịch với tinh thần khẩn trương.
Nhanh chóng, thần tốc, hạn chế thấp nhất nguy cơ dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Để kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh, đến nay Công an tỉnh Long An phối hợp với các lực lượng.
Liên ngành thành lập 85 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh Covid-19, phục vụ công tác phòng chống.
Dịch trên các tuyến giao thông. Để các chốt hoạt động hiệu quả, công an tỉnh đã bố trí hàng trăm.
Cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng khác tiến hành kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh.
Covid 19 đối với các phương tiện tham gia giao thông, kiểm tra phát hiện người dân đến từ các vùng.
Dịch theo thông báo của Bộ Y tế. Người nhập cảnh trái phép đi qua địa bàn tỉnh để thông tin.
Trao đổi y tế, áp dụng biện pháp cách ly, phòng chống dịch theo quy định.
Từ khi đợt dịch bộc phát trên địa bàn thành phố Tân An đã phát hiện một số trường hợp kết quả dương.
Tính với Covid-19, khi nhận được thông tin, tổ phản ứng nhanh công an thành phố Tân An đã.
Thực hiện nhiệm vụ ngày đêm truy vết, thu thập đầy đủ những thông tin, những người có liên quan tiếp xúc.
Ngoài cộng đồng, cán bộ sĩ quan thành phố xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng nên nêu cao tinh.
Thần trách nhiệm trong công tác phòng chống, thực hiện nghiêm cái 5K và khắc phục những khó khăn để.
Hoàn thành nhiệm vụ. Với quyết tâm giữ vững an ninh an toàn trên tuyến biên giới, công an tỉnh đã.
Chỉ đạo công an các huyện, thị xã giáp biên tăng cường phối hợp cùng lực lượng quân sự và bộ đội.
Biên phòng tuần tra kiểm soát các đường mòn lối mở, kịp thời ngăn chặn, phát hiện các trường hợp.
Nhập cảnh trái phép, giúp công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 đạt hiệu quả, đồng thời đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền cho người dân khu vực biên giới chấp hành nghiêm quy định về xuất nhập cảnh.
Nâng cao ý thức phòng chống dịch. Song song với công tác phòng chống dịch bệnh.
Ban giám đốc công an tỉnh còn thường xuyên đến thăm, động viên lực lượng tại các chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh, vận động các mạnh thường quân hỗ trợ kinh phí.
Vật tư y tế, các nhu yếu phẩm cho lực lượng đang thực hiện nhiệm vụ tại các chốt phòng chống dịch. Thì nhằm để phòng chống dịch bệnh thì tôi thấy các lực lượng của chúng ta đó làm việc là hết sức là xuyên suốt từ 24 trên 24, là những cái điểm mà đã được bị phong tỏa đó thì là anh em đến đó là coi như là cùng với lực lượng là chức năng là kiểm soát cũng như là đảm bảo là canh gác này cái là 100% trên tinh thần đó đó. Thì tôi thấy là một người dân mà ở thành phố Tân An thì tôi thấy là trong cái công tác phòng chống dịch bệnh như thế thì.
Rất là an tâm và tin tưởng rằng là cái dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi. Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Công tác phòng ngừa, kiểm soát vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Và tiềm ẩn nguy cơ cao lây lan trong cộng đồng.
Do đó, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh sẽ tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát.
quyết liệt hơn những nguy cơ cao lây lan trong cộng đồng
Cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an các cấp trong tỉnh.
Nhất là các lực lượng trực tiếp tham gia công tác phòng chống dịch.
Phát huy vai trò của lực lượng nòng cốt trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công an tỉnh Long An cùng với các lực lượng chức năng đang nỗ lực từng ngày từng giờ.
Chung sức cùng toàn đảng toàn dân triển khai quyết liệt mạnh mẽ các biện pháp.
Góp phần ngăn chặn, đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn.
Với mục tiêu đem lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.